Sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương, Lê Anh Duy, chú An Giang lại vi phạm pháp luật và bị lực lượng công an phường Mỹ Thạnh bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên tạm giữ hình sự Duy về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận vào khoảng 22 h ngày 24 tháng 8 tại khóm Thới Hòa, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Phát hiện chiếc xe mô tô không người trông giữ, Duy đã trộm chiếc xe đem đến khu vực bến phụ phà Vàm Cống cất giấu.
Đến trưa ngày 28 tháng 8, Duy bị lực lượng công an phường Mỹ Thạnh bắt giữ, đồng thời thu hồi chiếc xe tăng vật.
Duy là đối tượng từng có nhiều tiền án về các tội bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.